Chiều ngày 21 tháng 8, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương chương trình Mục tiêu Quốc gia giai đoạn
Do Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Văn Thanh làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đánh giá cao kết quả đạt được trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hậu Giang, đồng thời đề nghị Hậu Giang cần tiếp tục xây dựng và nhân rộng.
Các mô hình sinh kế hiệu quả trong công tác giảm nghèo, tạo điều kiện hơn nữa để các doanh nghiệp tham gia lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Từ đó giúp người dân tiếp cận sản xuất hiện đại, làm giàu bền vững tại quê hương, xác định rõ xây dựng nông thôn mới có điểm khởi đầu, không có điểm kết thúc.
Đến nay Hậu Giang có 3 đơn vị cấp huyện được công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ hơn 14% xuống còn 4,9.